Trong phương thức thanh toán này. Đứng ở góc độ thị trường ấy, thì cái người bán ấy là nên đưa ra một số phương thức để cho cái người mua người ta lựa chọn, chứ không thể dùng mệnh lệnh hành chính là bắt là chỉ có một cái phương thức anh bán như thế này và bắt đơn vị, bắt người mua phải thực hiện. Nguyên nhân thứ hai dễ nhận thấy nhất chính là do sự thiếu đồng bộ của hạ tầng thu phí không dừng, phương thức thanh toán chưa được tối ưu.
Đây là lý do khiến nhiều doanh nghiệp vận tải và người dân đã dán thẻ eTag nhưng không nạp tiền sử dụng.
Tôi xài cái này thì tôi lại không được dùng ở trên tất cả các cái hệ thống đường cao tốc, tất cả các cái hệ thống đấy họ chưa liên kết với nhau.
Đấy thì đấy là những cái mà trên các kênh mạng xã hội họ đã tuyên truyền với nhau và họ đã hiểu cái vấn đề theo cái góc độ đó rồi.
Trong khi các cái vấn đề tuyên truyền một cách tích cực của bên các anh thì lại không có.
Làm sao phải để cho nó thông thoáng nhất, nhanh nhất có thể để cho anh em lái xe, cho người lái xe là cái người mà sử dụng vận hành trực tiếp người ta tiếp cận một cách nhanh nhất.
Và cởi ra một cái trói ra cho một cái doanh nghiệp làm gì để doanh nghiệp người ta có nhiều phương tiện. Đấy.
Là gì? Chúng ta một là giữ tài khoản. Đấy, để làm gì? Để trả sau, để trừ sau, đúng không ạ?
Cái mình đã hợp tác với các doanh nghiệp rồi.
Thưa quý vị, thu phí không dừng được kỳ vọng là giải pháp tối ưu trong việc minh bạch hóa nguồn thu phí BOT, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay lại không đạt được như kỳ vọng.
Số lượng xe dán thẻ e-tag lớn nhưng nạp tiền để sử dụng lại rất thấp.
Một cuộc tọa đàm tìm giải pháp thúc đẩy công nghệ thu phí không dừng đã được tổ chức mới đây.
Cũng đã phân tích thực trạng và tìm giải pháp hoàn thiện, lắp đặt thu phí tự động không dừng trong năm 2020.
Đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam đánh giá tiến độ triển khai thu phí tự động không dừng chưa đạt yêu cầu là do hình thức thu phí tự động không dừng mới đối với Việt Nam.
Mới cả về mô hình công nghệ, cả cách quản lý đến phương thức triển khai.
Nên khi đưa vào triển khai xây dựng, các hành lang pháp lý chưa phù hợp với thực tiễn, xuất hiện nhiều bất cập trong quá trình thực hiện, đòi hỏi phải tháo gỡ, dẫn đến chậm tiến độ.
Tôi hoàn toàn thống nhất với cái ý kiến là cái việc nộp tiền của chủ phương tiện mà vào cái tài khoản giao thông là đang còn bất cập.
Bất cập ở đây là do cái việc nộp tiền vẫn phải mất phí, hàng tháng phải mất phí.
Bất cập thứ hai ở đây là do cái tiến độ hoàn thành của các cái dự án mà có gắn cái thiết bị không dừng là chưa đồng bộ.
Nhưng có trạm thì đi, có trả tiền của trạm thì vẫn phải là dừng lại.
Ủng hộ chủ trương của Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải, tuy nhiên nhiều chuyên gia cho rằng trong điều kiện các đơn vị kinh doanh vận tải đầu tư mua sắm phương tiện trả lãi vay ngân hàng.
Thì việc chỉ dùng một phương thức thanh toán trả trước như hiện nay sẽ gây ra rất nhiều khó khăn.
Vì vậy, nhiều chuyên gia đề xuất nghiên cứu thêm phương thức trả sau.
Phương thức trả sau này tức là các cái đơn vị sử dụng đường đấy vẫn phải đăng ký với cái đơn vị mà thu phí, rồi có số tài khoản, rồi hai bên có thể phải ký cái hợp đồng hay hình thức gì đó với nhau.
Thế xe cứ đi qua thì coi như là cứ hệ thống mình cứ tích vào và đến cuối tháng thì các đồng chí thông báo và đơn vị kinh doanh vận tải người ta trả tiền.
Tôi đang là một người lái xe và tôi đang đi qua rất là nhiều trạm, nhưng mà cái trạm có gắn thẻ không dừng luôn luôn vắng.
Tôi đi qua rất nhanh và tôi công nhận cái này là một cái phương thức ưu việt, tiên tiến mà tại sao người ta lại không dùng.
Đấy thì nó đang vướng mắc ở trong một số cái vấn đề về chỗ thanh toán, làm sao để cho người ta thoát ra được cái đấy thì nó sẽ tốt hơn.
Tại sao không tận dụng được cái việc là gì chúng tôi đang có.
Tất cả các doanh nghiệp đến.
Người nghỉ hưu bây giờ cũng trả lương qua tài khoản rồi, đúng không ạ?
Tất cả người ta đều có tài khoản hết, lái xe của chúng tôi đều có tài khoản và chúng tôi trả lương qua tài khoản, đúng không ạ?
Thế thì tại sao không link lại cái tài khoản đó vào cái tài khoản của lái xe?
Đấy, và doanh nghiệp chúng tôi sẽ là người chịu trách nhiệm, đúng không?
Cắt toàn bộ số tiền, cứ đi bao nhiêu chúng tôi trừ lương lái xe. Đúng.
Trừ vào tài khoản doanh nghiệp. Đấy là cái mà chúng tôi mong muốn đầu tiên.
Để hệ thống thu phí không dừng triển khai thành công cần có những quy định mạnh hơn, tạo thành ý thức của người dân cũng như ý thức của chủ phương tiện sử dụng.
Ngoài ra cũng cần phải thiết lập được hệ sinh thái đa mục tiêu cho thẻ, tức là có thể đi được tất cả các tuyến quốc lộ, cao tốc, các khu bến bãi của sân bay, các điểm đỗ.
Để người dân nhìn thấy lợi ích của việc không dùng tiền mặt và chuyển sang thanh toán không dừng.
Lộ trình của Bộ Giao thông Vận tải và Tổng cục Đường bộ đang phân làn là làn ETC thuần.
Tức là sau này chị xe chị đi vào làn thì chị.
Thôi. Thì cái đấy cũng là tạo điều kiện cho khách hàng người ta thấy được sự ưu tiên, sự khác biệt so với cái làn MTC.
Bên làn MTC có thể tắc thì làn bên này được ưu tiên thông thoáng thì cái lượng khách hàng sử dụng ETC tăng lên.
Nhìn nhận những bất cập của thu phí không dừng, Vụ Đối tác công tư Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Nội dung sửa đổi quyết định 07 mà Bộ Giao thông Vận tải đang trình Thủ tướng sẽ có một số giải pháp quan trọng để thúc đẩy tiến độ dự án.
Giải quyết cái bất cập giữa BOT và đơn vị không dừng trong 03.
Làm sao nó hài hòa hơn.
Thì trước đây một số cái nhà đầu tư BOT là họ mong muốn là họ tự lắp đặt thiết bị tại trạm.
Tự quản lý và họ sẽ kết nối với cái đơn vị cung cấp dịch vụ thôi.
Thì trước đây 07 thì chưa cho phép việc làm đấy.
Tuy nhiên 07 mới sửa đổi nó sẽ cho phép cái BOT là sẽ có thể tự lắp đặt cái thiết bị tại trạm.
Và làm sao đáp ứng tiêu chuẩn công nghệ và họ cũng thể quản lý cái trạm BOT của họ.
Để họ giám sát tất cả mọi thứ thì việc thu phí của họ.
Và họ kết nối với cái đơn vị.
Cung cấp dịch vụ. Cùng với đó, trong quyết định 07 cũng đề xuất phương tiện không gắn thẻ.
hoặc không đủ tiền sẽ không được đi vào làn thu phí không dừng.
Điều này tạo điều kiện tốt hơn cho người sử dụng dịch vụ.
Bây giờ 107 yêu cầu luôn là phương tiện không gắn thẻ, không đủ tiền.
Là phải đi vào làn hỗn hợp ngoài cùng.
Cấm đi vào làn ETC, làn ETC chỉ có cho phương tiện thu phí không dừng.
Thưa quý vị, giai đoạn 2 của dự án thu phí không dừng gồm 33 trạm.
Do liên danh Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt Theo.
Và một số doanh nghiệp về công nghệ là nhà đầu tư thực hiện.
Vậy Viettel đã và đang có kế hoạch giải quyết những khó khăn.
Đẩy nhanh tiến độ giai đoạn 2 như thế nào để hoàn thành mục tiêu?
Lắp đặt hệ thống thu phí không dừng trong năm 2020.
Công nghệ nào được áp dụng để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Võ Anh Tâm.
Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Giải pháp Doanh nghiệp.
Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông là theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thì trong năm 2020 thì tất cả các trạm thu phí của BOT trên toàn quốc.
Đều phải hoàn thiện cái việc lắp đặt hệ thống thu phí tự động không dừng.
Vậy thì với nhà đầu tư trong giai đoạn 2 của thu phí không dừng.
Viettel đã có triển khai những cái kế hoạch và nội dung cụ thể như thế nào?
Để hoàn thành mục tiêu này?
Theo dự kiến thì trong năm 2020 thì chúng tôi sẽ triển khai hoàn thành 33 trạm thu phí không dừng.
Và dự kiến là phát hành được khoảng 1 triệu các cái thẻ vé.
Và một trong nhiệm vụ quan trọng nữa là các hệ thống của chúng tôi.
Phải tích hợp được với cái hệ thống thu phí không dừng của giai đoạn 1.
Cụ thể về hệ thống triển khai 33 trạm.
Thì chúng tôi sẽ triển khai xong hệ thống back end và hệ thống front end.
Hệ thống back-end thì bao gồm các hệ thống về phần cứng, hạ tầng.
Các hệ thống về phần mềm, các core xử lý.
Và hệ thống frontend thì chúng tôi sẽ triển khai xong các hệ thống về camera.
Nhận diện biển số, các hệ thống về thẻ đọc và các hệ thống về quản lý tải trọng.
Để thực hiện những lộ trình hết sức cụ thể như thế này.
Thì Viettel có gặp khó khăn gì không thưa ông?
Với kỳ vọng là phải triển khai xong năm 2020.
Thì có thể nói rằng là chúng tôi cũng nhìn thấy một số các.
Khăn.
Cụ thể là các dự án về BOT, các dự án về PPP.
Đến thời điểm này thì về mặt thể chế, về mặt luật thì cũng chưa hoàn thiện.
Và đang quá trình hoàn thiện.
Thế nên là cũng có một số các cái điều khoản mà chúng tôi thấy cũng cần phải hoàn thiện hơn.
Cái thứ hai nữa là các chủ thể mà tham gia vào các dự án này thì cũng rất là nhiều chủ thể.
Cụ thể là về quản lý nhà nước là Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ.
Thứ hai nữa là tham gia vào các.
Và thứ ba nữa là các người dân.
Thế nên khi mà cung cấp một cái dịch vụ ra thì rất là nhiều cái chủ thể tham gia.
Và cái thứ ba nữa thì chúng tôi cũng đánh giá nữa là.
Do cái thời gian mà triển khai rất là gấp, trong vòng 6 tháng phải hoàn thành các hệ thống này.
Và đặc biệt trong thời gian về Covid vừa rồi thì nó cũng có những khó khăn về mặt thời gian.
Khi chúng tôi mà nhập thiết bị cũng như là tổ chức triển khai các dự án.
Sau gần 6 năm triển khai thì hệ thống thu phí tự động không dừng vẫn lỡ hẹn.
Vậy thì trong giai đoạn 2 này, nhà đầu tư.
Hệ thống thu phí tự động không dừng là Viettel có những cái giải pháp mới gì trong công nghệ?
Để có thể tạo điều kiện thuận lợi cho người dân cũng như là minh bạch nguồn thu phí BOT, thưa ông?
Cố gắng là tự động hóa toàn bộ các cái quy trình.
Cũng như là các cái công cụ cho các phương tiện đi qua các cái trạm.
Ở đây là các hệ thống về camera nhận diện các biển số.
Và đọc được các cái lưu lượng khi qua trạm.
Và tiến tới thì chúng tôi cũng hy vọng là trong thời gian tới thì.
Bản thân hệ thống sẽ bỏ được các cái barrier.
Và các cái camera khi mà nhận diện được các cái chủ phương tiện.
Các xe mà đủ các điều kiện thu phí thì hoàn toàn có thể tự động đi qua.
Và không cần các hệ thống về barrier như hiện nay.
Thứ hai nữa là Viettel thì chúng tôi có cái bề dày kinh nghiệm.
Để triển khai các giải pháp cho viễn thông.
Đấy là các hệ thống về quản lý khách hàng, các hệ thống về quản lý thẻ.
Các hệ thống về bù trừ thanh toán.
Thì cơ bản chúng tôi sẽ tận dụng tối đa những cái kinh nghiệm đấy.
Để khi mà đưa ra triển khai các hệ thống giải pháp của thu phí không dừng.
Cái thứ ba nữa là hệ thống về tích hợp các loại thẻ thanh toán.
Thì đến thời điểm hiện nay thì cái công nghệ chúng tôi đã cho phép là.
Có thể hỗ trợ các cái thanh toán trả trước, thanh toán trả sau.
Và người dân, các chủ phương tiện hoàn toàn có thể nạp tiền.
Từ nhiều nguồn khác nhau, từ các ngân hàng.
Từ các cái vé, các cái thẻ thanh toán như là các cái thẻ Vietnam Pay.
Hoặc là các ví Momo.
Và sắp tới nữa thì khi mà cái chương trình.
Hệ thống Việt Mobile Money của ngân hàng nước đã thông qua.
Thì đây cũng sẽ là một kênh thanh toán hữu ích cho người dân và các chủ phương tiện.
Viettel có những kiến nghị đề xuất gì về cơ chế chính sách?
Để có thể giúp cho doanh nghiệp dự án hoàn thành cái việc.
Là lắp đặt tất cả các hệ thống thu phí tự động không dừng.
Tất cả các trạm BOT trong năm 2020 thưa ông?
Trong năm 2020 thì chúng tôi cũng mong muốn là.
Thứ nhất là Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải.
Phối hợp để đưa ra được một số các chế tài.
Các chính sách rõ ràng.
Ví dụ như là một số các cái chế tài về đi sai các cái làn đường.
Sử dụng thu phí không dừng.
Các chế tài liên quan đến phạt vi phạm của các chủ phương tiện.
Mà cố tình vi phạm các luật lệ.
Cái thứ hai nữa là cũng mong muốn là có thêm các chương trình chính sách.
Để khuyến khích những người dân, những chủ doanh nghiệp.
Và đặc biệt là những cái chủ phương tiện.
Tham gia tối đa vào các hệ thống này.
Và tôi cũng mong muốn rằng là với cái hệ thống này.
Sẽ sớm được đưa vào sử dụng và triển khai đúng theo lộ trình là năm.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thuận tiện và minh bạch là mục tiêu của việc triển khai việc thu phí không dừng.
Và cũng chính là điều người dân mong muốn.
Công nghệ hiện đại, kết nối tốt sẽ tăng cao minh bạch.
Đó cũng chính là cốt lõi chủ trương thực hiện.
Thu phí không dừng mà chính phủ đề ra.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.